Phát biểu tại cuộc họp thường trực chính phủ về phòng chống dịch bệnh COVID-19 vào sáng qua, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ sẽ xử lý nghiêm chính quyền địa phương nếu để xảy ra việc tập trung trên 20 người. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn

Tại chùa Quảng Ân thuộc khu phố 4 thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận đã bị bắt sau 3 ngày gây án. Đối tượng bị bắt là Nguyễn Thanh Tâm, sinh năm 1989, trú tại khu phố 5, thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận. Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng khai vào khoảng 0 giờ ngày 23 tháng 3, Tâm lẻn vào chùa để trộm cắp tài sản. Tâm mang theo một khúc cây và đột nhập vào phòng của sư thầy Thích Nguyên Lộc, sinh năm 1963 và tấn công những người trong phòng, khiến sư thầy và một phụ nữ và một nữ Phật tử tên là Nguyễn Bảo Yến, sinh năm 2001, trú tại khu phố 5, thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân, tử vong. Còn bà Nguyễn Thị Phượng là mẹ của nạn nhân Yến, sinh năm 1977, bị thương nặng. Sau khi gây án, đối tượng đã lấy 3 chiếc điện thoại di động rồi tẩu thoát.
Đến trưa ngày 23 tháng 3, Tâm sử dụng xe máy chạy vào thành phố Hồ Chí Minh thuê phòng trọ trên địa bàn phường Long Thạnh Mỹ, quận 9 để lẩn trốn. Hiện lực lượng chức năng đang truy tìm tang vật và hung khí gây án để điều tra làm rõ và xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa bắt tạm giam 6 đối tượng đều từ tỉnh ngoài đến thành phố Đà Lạt để điều tra về hành vi lừa đảo bằng thủ đoạn dàn cảnh bán thuốc bắc.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày 20 tháng 3, tại khu vực chợ.
Ấp Ánh Sáng, phường 1, thành phố Đà Lạt, Trần Thị Châu, 73 tuổi, trú tại huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh, đã đến làm quen với bà Tạ Thị Oanh, 76 tuổi, trú tại phường 4, thành phố Đà Lạt.
Biết bà Oanh đang bị bệnh tiểu đường, đối tượng Châu đã dụ bà Oanh đến mua thuốc của đồng bọn đóng giả là bác sĩ đang đứng trên đường Bà Triệu, thành phố Đà Lạt với giá 70 triệu đồng một gói.
Do không có sẵn tiền nên Châu chở bà Oanh về nhà lấy sổ tiết kiệm để rút tiền trả. Sau đó Châu chở bà Oanh về lại chợ ấp Ánh Sáng. Lợi dụng lúc bà Oanh vào mua hàng, đối tượng đã cầm luôn bịch thuốc rồi bỏ trốn.
Từ tin báo của nạn nhân, Công an thành phố Đà Lạt đã làm rõ nhóm lừa đảo, tiến hành bắt giữ Châu cùng các đồng bọn là Nguyễn Thị Hiệp, 52 tuổi, trú tại tỉnh Thái Bình, Nguyễn Ngọc Yến, 51 tuổi, Nguyễn Xuân Vinh, 53 tuổi, cùng trú tại tỉnh Nam Định, Nguyễn Hoàng Long, 32 tuổi và Nguyễn Hồng Vân, 56 tuổi, cùng trú tại thành phố Hải Phòng.
Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lô Thanh Hải, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Kim Sơn, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An về tội giết người.
Đối tượng này cao 1m60, da trắng, sống mũi lõm và có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước đuôi lông mày trái.
Còn về tội cố ý gây thương tích, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Anh, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại xóm Châu Thành, xã Đồng Văn, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Và đối tượng Hoàng Văn Đình, sinh năm 1966, hộ khẩu thường trú tại xóm Khoa Đà 1, xã Hưng Tây, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An cũng về tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng này cao 1m68 và có sẹo chấm cách 2 cm trên sau mép trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 2.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.